Thưa quý vị và các bạn, hôm nay 30 tháng 12 là ngày làm việc cuối cùng trước khi bước vào dịp nghỉ Tết Dương lịch.
Chính vì vậy, vấn đề đang được quan tâm nhất trong ngày hôm nay chắc chắn là tình hình đi lại về quê nghỉ lễ của người dân.
Phóng viên truyền hình Công an Nhân dân có mặt tại các bến xe trên địa bàn Hà Nội sẽ cung cấp cho quý vị và các bạn những thông tin chi tiết hơn về hoạt động đi lại của người dân trong phóng sự ngay sau đây.
Bến xe Mỹ Đình, đầu giờ sáng, rất đông người dân đã đổ về bến bằng các phương tiện công cộng như xe buýt, taxi.
Trước thông tin điều chuyển một số tuyến xe về các tỉnh như Hà Tĩnh, Nam Định, Nghệ An, Thái Bình, Thanh Hóa, Ninh Bình, vân vân.
Được điều chuyển về bến xe nước ngầm, nhiều người dân đã tỏ ra vô cùng bất ngờ với thông tin này vì đã lỡ đến bến Mỹ Đình.
bến xe mỹ đình đầu giờ sáng rất đông người dân đã đổ về bến bằng các phương tiện công cộng như xe buýt taxi trước thông tin điều chuyển một số tuyến xe về các tỉnh như hà tĩnh nam định nam định thái bình thanh hóa ninh bình v v
được điều chuyển về bến xe nước ngầm nhiều người dân đã tỏ ra vô cùng bất ngờ với thông tin này vì đã lỡ đến bến mỹ đình